Bộ Công Thương vừa phê duyệt quy hoạch hệ thống kho hàng hóa phục vụ phát triển công nghiệp chế biến vùng kinh tế trọng điểm vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2000.
Hệ thống kho hàng hóa nằm trên địa bàn thành phố Cần Thơ, Kiên Giang, An Giang và Cà Mau.
Theo quy hoạch, giai đoạn 2016-2020, khai thác vận hành hệ thống kho hiện có với tổng công suất khoảng 440.000 tấn.
Đáp ứng nhu cầu thu mua tạm trữ lúa phục vụ sản xuất kinh doanh, chế biến xuất khẩu gạo của các doanh nghiệp vùng kinh tế trọng điểm vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Xây mới hệ thống kho lạnh thương mại với tổng công suất kho khoảng 185.000 tấn.
Đối với kho lạnh sản xuất, thực hiện cải tạo nâng cấp hệ thống kho hiện có.
Xây mới hệ thống kho lạnh sản xuất có tổng công suất khoảng 170.
Tấn. Giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến 2035, thực hiện nâng cấp, cải tạo, mở rộng hai kho nông sản.
Và hệ thống kho của các doanh nghiệp sản xuất chế biến nông sản và xuất khẩu với tổng công suất kho khoảng 660.000 tấn.
Xây mới hệ thống kho lạnh thương mại với tổng công suất kho khoảng 275.000 tấn.
Bên cạnh đó, nâng cấp mở rộng và xây dựng mới hệ thống kho lạnh sản xuất với tổng công suất khoảng 225.000 tấn.